Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi những tin tức 24 giờ mới nhất. Thưa quý vị, tảo hôn và hôn nhân cận huyết thống là những hủ tục hiện vẫn còn tồn tại, nhất là ở vùng đồng bào dân tộc thiểu số. Thực trạng này đã và đang trở thành trở ngại đối với sự phát triển kinh tế, xã hội bền vững.
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Bị gia đình ép tảo hôn lấy cậu ruột làm chồng. Sau khi nhận được thông tin, Công an huyện Tân Uyên tham mưu cho Đảng ủy, Ủy ban nhân dân xã Hố Mít chỉ đạo các ban ngành đoàn thể phối hợp với Công an xã Hố Mít tuyên truyền vận động gia đình cháu TTV biết hành vi ép con gái đi lấy chồng tảo hôn, hôn nhân cận huyết thống là vi phạm pháp luật.
Sau khi được tuyên truyền giải thích, bố mẹ cháu TTV nhận thức được việc ép con tảo hôn là sai. Đồng thời, gia đình đồng ý và ký cam kết từ nay không ép cháu về lấy chồng, mà để cháu tiếp tục đi học, khi đủ tuổi theo luật mới lập gia đình. Hiện cháu TTV đã trở lại trường để tiếp tục học tập.
Trước đó tại Cao Bằng cũng đã xảy ra một vụ việc tương tự, thậm chí vụ việc này còn có tính chất nghiêm trọng hơn.
Theo đó, mẹ con bà Trần Thị Lợi và Lê Thị Mỹ Hạnh đã cấu kết với cháu trong nhà bán con đẻ của Hạnh.
Cho một người đàn ông Trung Quốc lấy làm vợ khi cháu bé mới 12 tuổi.
Cụ thể, xin mời quý vị cùng theo dõi.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Cao Bằng vừa kết thúc điều tra vụ mua bán người dưới 16 tuổi.
Chuyển Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh đề nghị truy tố đối với bốn bị can.
Nguyễn Thị Lài sinh năm 1997 ở tỉnh Kiên Giang, Trần Thị Lợi sinh năm 1957, Lê Thị Mỹ Hạnh sinh năm 1985 cùng ở thành phố Cần Thơ.
Triệu Thành Long, quốc tịch Trung Quốc, sinh năm 1994.
Theo bản kết luận điều tra, năm 2017, Lài sang Trung Quốc lấy chồng.
Tháng 5 năm 2023, Lai từ Trung Quốc về Việt Nam thăm bố mẹ đẻ tại tỉnh Kiên Giang.
Trong thời gian này, Lai mời Triệu Thành Long sang Việt Nam chơi, đồng thời đề cập việc tìm vợ Việt Nam cho Triệu Thành Long và được đồng ý.
Đến tháng 8 năm 2023, Long nhập cảnh vào Việt Nam và đến ở nhà Lài.
Sau đó, Lài đưa Long đến nhà bà Trần Thị Lợi, bà nội của Lài và là bà ngoại của bị hại, và bà Lê Thị Mỹ Hạnh.
mẹ đẻ của bị hại tại thành phố Cần Thơ chơi.
Tại đây, Lài giới thiệu gia cảnh của Long rất giàu có và đang có ý định tìm vợ người Việt Nam.
Thông qua lời, bà Lợi và bà Hạnh đồng ý gả cháu Nguyễn T.K.A. sinh năm 2011.
Thời điểm đó mới 12 tuổi cho Long với sính lễ là 150 triệu đồng và một cây vàng.
Lai nói với Long là cần phải chi số tiền 13,9 vạn nhân dân tệ mới lấy được cháu A.
Và Long đã chuyển toàn bộ số tiền này cho Lài.
Sau đó, Lái đã đưa một cây vàng và một trăm.
Triệu đồng cho gia đình bà Lợi, hứa sẽ trả nốt số tiền 50 triệu đồng còn lại khi cháu A sang Trung Quốc.
Khi biết mình sắp phải gả cho Long, cháu A không đồng ý và yêu cầu bà ngoại và mẹ trả lại tiền cho Long.
Thấy A nói vậy, bà Lợi và bà Hạnh đã đe dọa sẽ uống thuốc sâu để tự tử, ép buộc cháu A đồng ý lấy Triệu Thành Long.
Sau đó, Long trở về Trung Quốc bằng đường hàng không, còn Lái thuê người đưa cháu A xuất cảnh trái phép bằng đường tiểu ngạch.
Khi đang di chuyển đi sâu vào nội địa Trung Quốc thì bị lực lượng chức năng bắt giữ.
Sau khi cháu A bị bắt, Triệu Thành Long yêu cầu lấy lại tiền nhưng bà Lợi, bà Hạnh và Lài đã sử dụng hết số tiền này.
Nên Lài hứa sẽ tìm một người phụ nữ khác để Long lấy làm vợ.
Ngày 26 tháng 10 năm 2023, cháu A được trao trả về Việt Nam qua địa phận huyện Trùng Khánh, tỉnh Cao Bằng.
Tại đây, cháu A đã trình báo sự việc đối với lực lượng chức năng.
Theo Công an tỉnh Cao Bằng, hành vi của bốn đối tượng Nguyễn Thị Lài, Trần Thị Lợi, Lê Thị Mỹ Hạnh, Triệu Thành Long.
Phạm vào tội mua bán người dưới 16 tuổi, quy định tại khoản 2 điều 151 Bộ luật hình sự.
Theo thạc sĩ, luật sư Nguyễn Đức Hùng, Phó Giám đốc Công ty trách nhiệm hữu hạn TGS, đoàn luật sư thành phố Hà Nội cho biết.
Mua bán người là hành vi phạm tội đã xuất hiện từ rất lâu.
Tuy nhiên, với sự phát triển của công nghệ thông tin và kinh tế xã hội như hiện nay, các thủ đoạn mua bán người lại càng trở nên tinh vi.
Theo quy định tại Điều 2, Nghị quyết 02 2019 nqhdtp, mua bán người là hành vi dùng vũ lực, đe dọa dùng vũ lực, lừa gạt hoặc thủ đoạn để.
Chuyển giao người nhằm nhận tiền, tài sản hoặc lợi ích vật chất khác, tiếp nhận người để giao tiền, tài sản hoặc lợi ích vật chất khác.
Chuyển giao người để người khác bóc lột tình dục, cưỡng bức lao động, lấy bộ phận cơ thể của nạn nhân hoặc vì mục đích vô nhân đạo khác.
Tiếp nhận người để bóc lột tình dục, cưỡng bức lao động, lấy bộ phận cơ thể của nạn nhân hoặc vì mục đích vô nhân đạo khác.
Ngoài ra, việc tuyển mộ, vận chuyển, chứa chấp người khác để thực hiện hành vi chuyển giao người thuộc trường hợp nêu trên cũng được xác định là mua bán người.
Ngoài tội phạm mua bán người, Bộ luật hình sự còn dành riêng một điều luật để quy định về tội mua bán người dưới 16 tuổi.
Theo đó, mua bán người dưới 16 tuổi được hiểu là việc dùng vũ lực, đe dọa dùng vũ lực, lừa gạt hoặc thủ đoạn khác đối với người dưới 16 tuổi để thực hiện các hành vi trên.
Trong đó, Nghị quyết 02/2019 cũng giải thích rõ bóc lột tình dục là việc chuyển giao nạn nhân cho người khác để thực hiện các hoạt động.
Tổ chức cho nạn nhân bán dâm, đưa nạn nhân đến các cơ sở chứa mại dâm để bán dâm, sử dụng nạn nhân để sản xuất ấn phẩm khiêu dâm.
Trình diễn khiêu dâm, làm nô lệ tình dục hoặc tiếp nhận nạn nhân để phục vụ nhu cầu tình dục của chính mình.
Cưỡng bức lao động là việc dùng vũ lực, đe dọa dùng vũ lực hoặc các thủ đoạn khác nhằm buộc nạn nhân lao động trái ý muốn của họ.
Vì mục đích vô nhân đạo khác là việc sử dụng nạn nhân để làm thí nghiệm, buộc nạn nhân phải đi ăn xin hoặc sử dụng nạn nhân vào các mục đích tàn ác khác.
Cũng theo nghị quyết 02/2019, một số thủ đoạn nổi bật được dùng để thực hiện hành vi mua bán người gồm.
Sử dụng thủ đoạn môi giới hôn nhân với người nước ngoài, các đối tượng phạm tội cưỡng bức, đe dọa hoặc lừa gạt để buộc người khác kết hôn với người nước ngoài.
Hoặc lợi dụng thủ đoạn môi giới hôn nhân với người nước ngoài, sau đó thực hiện hành vi mua bán người, sử dụng thủ đoạn đưa người đi lao động nước ngoài.
Các đối tượng chuyển giao người lao động từ đủ 16 tuổi trở lên cho phía nước ngoài bán người lao động cho người khác.
Sử dụng thủ đoạn môi giới nuôi con nuôi.
Theo đó, các đối tượng biết mục đích của người nhận nuôi con nuôi dưới 16 tuổi là để bóc lột tình dục, cưỡng bức lao động.
Lấy bộ phận cơ thể bán cho người khác hoặc vì mục đích vô nhân đạo khác nhưng vẫn chuyển giao nạn nhân để nhận tiền, tài sản hoặc lợi ích vật chất khác.
Thực tế, các vụ lừa đảo mua bán người trong thời gian gần đây cho thấy thủ đoạn được sử dụng phổ biến vẫn là lừa đi tìm việc làm thu nhập cao.
Thăm nhân thân, du lịch hoặc làm quen, giả vờ yêu đương, sau đó đưa nạn nhân lên các tỉnh biên giới rồi bán cho các đối tượng người nước ngoài.
Gần đây còn xuất hiện thêm hình thức mua bán phụ nữ mang thai và đưa ra nước ngoài sinh con để bán trẻ sơ sinh.
Các đối tượng đã lợi dụng sự thiếu hiểu biết, hoàn cảnh kinh tế gia đình khó khăn của nạn nhân để thực hiện tội phạm.
Đặc biệt, các đối tượng lợi dụng sự phát triển mạnh mẽ của mạng xã hội để thực hiện hành vi phạm tội.
Theo đó, mức phạt tội mua bán người được quy định cụ thể tại Điều 150 Bộ Luật Hình sự 2015 sửa đổi, bổ sung 2017.
Khung 1, phạt tù từ 5 đến 10 năm nếu dùng vũ lực, đe dọa dùng vũ lực, lừa gạt hoặc thủ đoạn khác để thực hiện một trong các hành vi.
Chuyển giao hoặc tiếp nhận người để giao, nhận tiền, tài sản hoặc lợi ích vật chất khác, chuyển giao hoặc tiếp nhận người để bóc lột tình dục.
Cưỡng bức lao động, lấy bộ phận cơ thể của nạn nhân hoặc vì mục đích vô nhân đạo khác, tuyển mộ, vận chuyển, chứa chấp người khác để thực hiện hành vi quy định tại điểm A hoặc điểm B khoản này.
Hai, phạt tù từ 8 đến 15 năm nếu phạm tội thuộc một trong các trường hợp có tổ chức vì động cơ đê hèn, gây thương tích, gây tổn hại sức khỏe hoặc gây rối loạn tâm thần và hành vi của nạn nhân.
Mà tỷ lệ tổn thương cơ thể từ 31% đến 60%, đưa nạn nhân ra khỏi biên giới đối với từ 2 đến 5 người phạm tội hai lần trở lên.
Khung 3, phạt tù từ 12 đến 20 năm nếu phạm tội thuộc một trong các trường hợp có tính chất chuyên nghiệp, đã lấy bộ phận cơ thể của nạn nhân, gây thương tích, gây tổn hại cho sức khỏe hoặc gây rối loạn tâm thần và hành vi của nạn nhân.
Mà tỷ lệ tổn thương cơ thể 61% trở lên, làm nạn nhân chết hoặc tự sát, đối với 6 người trở lên, tái phạm nguy hiểm.
Ngoài hình phạt chính nêu trên, người phạm tội có thể bị phạt tiền từ 20 đến 100 triệu đồng, phạt quản chế, cấm cư trú từ 1 đến 5 năm hoặc tịch thu một phần hoặc toàn bộ tài sản.
Mức phạt tội mua bán người dưới 16 tuổi. Tội mua bán người dưới 16 tuổi hiện được quy định tại Điều 151 Bộ Luật Hình sự 2015 sửa đổi, bổ sung 2017.
Theo đó, mức phạt cụ thể như sau: hình phạt chính, khung 1, phạt tù từ 7 đến 12 năm nếu thực hiện một trong các hành vi chuyển giao tiếp nhận người dưới 16 tuổi để giao.
Nhận tiền, tài sản hoặc lợi ích vật chất khác, trừ trường hợp vì mục đích nhân đạo, chuyển giao hoặc tiếp nhận người dưới 16 tuổi để bóc lột tình dục.
Cưỡng bức lao động, lấy bộ phận cơ thể hoặc vì mục đích vô nhân đạo khác, tuyển mộ, vận chuyển, chứa chấp người dưới 16 tuổi để thực hiện hành vi nêu trên.
Khung 2, phạt từ 12 đến 20 năm nếu phạm tội thuộc một trong các trường hợp lợi dụng chức vụ, quyền hạn, lợi dụng hoạt động cho, nhận con nuôi để phạm tội.
Đối với từ 2 đến 5 người, đối với người mà mình có trách nhiệm chăm sóc, nuôi dưỡng, đưa nạn nhân ra khỏi biên giới của nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam, phạm tội hai lần trở lên.
Vì động cơ đê hèn, gây thương tích, gây tổn hại cho sức khỏe hoặc gây rối loạn tâm thần và hành vi của nạn nhân mà tỷ lệ tổn thương cơ thể từ 31% đến 60%.
Khung 3, phạt tù từ 18 đến 20 năm hoặc tù chung thân nếu phạm tội thuộc một trong các trường hợp: có tổ chức, có tính chất chuyên nghiệp, gây thương tích, gây tổn hại cho sức khỏe hoặc gây rối loạn tâm thần và hành vi của nạn nhân mà tỷ lệ tổn thương cơ thể 61% trở lên.
Đã lấy bộ phận cơ thể của nạn nhân, làm nạn nhân chết hoặc tự sát đối với 6 người trở lên, tái phạm nguy hiểm. Hình phạt bổ sung, người phạm tội còn có thể bị phạt tiền từ 50 đến 200 triệu đồng.
Bên cạnh đó, bị phạt quản chế, cấm cư trú, cấm đảm nhiệm chức vụ, cấm hành nghề hoặc làm công việc nhất định từ 1 đến 5 năm hoặc bị tịch thu một phần hoặc toàn bộ tài sản.
Có thể thấy tảo hôn và hôn nhân cận huyết thống không chỉ là vi phạm pháp luật mà còn để lại nhiều hệ lụy đối với cá nhân, gia đình và xã hội.
Ảnh hưởng trực tiếp đến chất lượng nguồn nhân lực, dân số, việc chăm sóc, giáo dục và bảo vệ trẻ em.
Hy vọng lực lượng chức năng sẽ vào cuộc ngăn chặn, xử lý nặng tay hơn đối với những trường hợp cố tình vi phạm.
Những thông tin vừa rồi cũng đã khép lại chương trình ngày hôm nay của chúng tôi. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin được kính chào tạm biệt.